Theo VN Express, WHO cảnh báo Omicron đang lây lan với tốc độ chưa từng thấy.
Nhưng cho biết vaccine vẫn giúp hạn chế đáng kể nguy cơ trở nặng và tử vong.
Omicron đang lây lan với tốc độ mà chúng tôi chưa từng thấy ở bất kỳ biến chủng nào trước đó.
Ngay cả khi Omicron gây bệnh ít nghiêm trọng hơn, số lượng ca nhiễm tăng thẳng đứng.
Có thể một lần nữa gây quá tải hệ thống y tế chưa được chuẩn bị.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus phát biểu trong cuộc họp báo trực tuyến hôm ngày 14.
Theo Tedros, biến chủng Omicron đã được ghi nhận tại 77 quốc gia và có thể sẽ hiện diện ở phần lớn thế giới.
Đồng thời không nên coi là nhẹ.
Trong khi đó, Mike Ryan, giám đốc phụ trách các trường hợp khẩn cấp của WHO cho biết.
Các vaccine COVID-19 vẫn hiệu quả, giúp cung cấp khả năng bảo vệ đáng kể trước nguy cơ trở nặng và tử vong.
Câu hỏi đặt ra là.
Hiện những vaccine chúng ta đang dùng giúp cứu mạng trước tất cả biến chủng.
Cung cấp khả năng bảo vệ đến mức nào và khả năng hạn chế nguy cơ trở nặng và tử vong trước Omicron có suy giảm chút nào hay không.
Dữ liệu đang cho thấy sự bảo vệ đáng kể, Ryan cho hay.
Quan chức WHO nói thêm rằng mức đỉnh của làn sóng lây nhiễm lần này còn cách vài tuần.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron lây lan vô cùng nhanh chóng, vượt tốc độ của biến chủng Delta đang chiếm ưu thế trên toàn cầu.
Tedros cho biết các mũi của vaccine COVID-19 tăng cường.
Có thể giúp hạn chế sự lây lan COVID-19 nếu những người cần bảo vệ nhất tiếp cận được.
Đó là vấn đề của mức độ ưu tiên, thứ tự rất quan trọng.
Tiêm mũi tăng cường cho những nhóm nguy cơ trở nặng hoặc tử vong thấp đơn giản là sẽ gây nguy hiểm đến tính mạng của những người nguy cơ cao.
Vẫn đang chờ liều vaccine cơ bản của họ do hạn chế nguồn cung, ông nói.
Mặt khác, tiêm mũi tăng cường cho những người nguy cơ cao có thể giúp cứu nhiều sinh mạng hơn so với tiêm các liều cho những người nguy cơ thấp.
Tedros bổ sung. Tedros lưu ý sự xuất hiện của biến chủng Omicron thúc đẩy một số quốc gia triển khai mũi vaccine tăng cường cho toàn bộ dân số trưởng thành.
Ngay cả khi thế giới nghiên cứu thiếu bằng chứng về hiệu quả của biện pháp này trước Omicron.
WHO lo ngại những chương trình như vậy sẽ khiến tình trạng tích trữ vaccine trong năm qua lặp lại, làm trầm trọng thêm sự bất công, ông nói.
Biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu tại Botswana vào ngày 11 tháng 11 và được Nam Phi báo cáo với WHO vào hôm ngày 24 tháng 11.
Dù Omicron được xếp vào danh sách biến chủng đáng lo ngại, đến nay chưa có dữ liệu xác định về mức độ lây lan hay động lực của nó.
Trong báo cáo hôm ngày 12 tháng 12, WHO cũng cho biết còn nhiều điều chưa rõ ràng về Omicron.
Các đánh giá sơ bộ cho thấy Omicron gây triệu chứng nhẹ hơn Delta, nhưng vẫn cần thêm dữ liệu để xác định liệu nó có kém nguy hiểm so với những biến chủng trước đây hay không.
Các chuyên gia y tế cho rằng còn quá sớm để hy vọng virus SARS-CoV-2 sẽ làm giảm động lực.
Trong tương lai chỉ với việc bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron có triệu chứng nhẹ.
Nhiều câu hỏi quan trọng về biến thể Omicron vẫn chưa được trả lời.
Trong đó có việc liệu virus gây nên các triệu chứng nhẹ hơn hay nặng hơn và liệu nó có thể thoát khỏi hệ miễn dịch được hình thành qua việc tiêm vaccine và từng mắc COVID-19 hay không.
Dựa trên những điều tra ban đầu, đang có một luồng ý kiến mới về biến thể này.
Nếu biến thể Omicron trở thành một biến thể siêu lây nhiễm nhưng chỉ gây ra những triệu chứng nhẹ, đó lại có thể là điều tốt cho thế giới.
Hy vọng trên những phù hợp với quan niệm xưa nay rằng các mầm bệnh sẽ gây ít ca tử vong hoặc bệnh nặng hơn sau một thời gian khi chúng tiến hóa.
Để giảm bớt các động lực tới vật chủ và có thể tiếp tục sinh sôi.
Dù vậy, các nhà khoa học đã cảnh báo rằng cho dù biến thể Omicron tiến hóa để lây lan nhanh hơn biến thể Delta.
Không có nghĩa là Omicron sẽ ít nguy hiểm hơn trong quá trình tiến hóa và chúng ta không thể coi nhẹ biến thể này cho tới khi có thêm thông tin.
Tính tới ngày 6 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Chưa có ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO kêu gọi thận trọng trước nhận định của hai chuyên gia y tế Nam Phi rằng bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
WHO cho biết cần hàng tuần để xác định xem Omicron có gây bệnh nặng không và nghiên cứu sơ bộ cho thấy.
Nguy cơ Omicron gây tái nhiễm cao gấp 3 lần so với các biến chủng Beta và Delta.
Tại phòng thí nghiệm ở Glasgow, Vương quốc Anh, những biến thể Omicron đang được nghiên cứu để tìm hiểu rõ hơn.
Tác động của Omicron trong đại dịch này.
Sẽ được quyết định bởi ba nhân tố.
Khả năng lây nhiễm, mức độ thoát khỏi hệ miễn dịch và độc tính hay mức độ nghiêm trọng của bệnh mà nó gây ra.
Điều cấp bách nhất là hiểu được mức độ lây nhiễm và liệu Omicron có thể thoát khỏi khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra hay không.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, việc đánh giá mức độ nguy hiểm của một biến thể mới sẽ cần vài tuần.
Trong khi thế giới đang chờ đợi câu trả lời, các nhà khoa học khuyến cáo.
Mọi người hãy làm tất cả những gì có thể để tự bảo vệ bản thân thông qua việc tiêm vaccine.
Đeo khẩu trang, duy trì giãn cách xã hội, tránh tập trung đông người trong nhà.
Omicron có thể là biến thể lây nhiễm chủ đạo tại Hà Lan, Đức có số ca tử vong cao nhất trong một ngày.
Tại Đông Nam Á, chính phủ Lào đã ra lệnh tăng cường kiểm soát biên giới với các nước láng giềng sau khi Thái Lan xác nhận.
Trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron vào ngày 6 tháng 12.
Chính phủ Lào đang đẩy nhanh chương trình tiêm chủng.
Trong khi các cơ quan y tế đã tổ chức các cuộc họp để thảo luận về biện pháp ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron tại Lào.
Và cách ứng phó với mối đe dọa này.
Tính đến ngày 8 tháng 12, Lào có tổng cộng 83.291 ca nhiễm và 219 ca tử vong do COVID-19.
Delta vẫn là biến thể gây ra phần lớn trong các số ca bệnh tại nước này.
Thái Lan thông báo phát hiện hai ca bệnh COVID-19, nhiều khả năng nhiễm biến thể Omicron là hai phụ nữ quốc tịch Thái Lan trở về từ Nigeria.
Hiện chưa có ca lây nhiễm trong cộng đồng nào liên quan đến biến thể Omicron tại Thái Lan.
Và Delta vẫn đang là biến thể chủ đạo tại quốc gia Đông Nam Á này khi chiếm tới 65,97% số ca mắc COVID-19.
Ngày 6 tháng 12, Thái Lan đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron là một nam du khách Mỹ đến từ Tây Ban Nha.
Tính đến ngày 8 tháng 12, Thái Lan ghi nhận 3.618 ca mắc mới COVID-19 và 38 ca tử vong.
Nâng số ca tử vong trên cả nước lên 2,15 triệu ca.
Trong đó có 21.035 ca tử vong, hơn 59% dân số Thái Lan đã được tiêm phòng đầy đủ vaccine ngừa COVID-19.
Philippines thông báo nước này sẽ cấm du khách nhập cảnh từ Pháp nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
Lệnh cấm trên được áp dụng đối với các du khách từng đến Pháp trong 14 ngày qua.
Lệnh cấm có hiệu lực từ ngày mười đến ngày 15 tháng 12 tới.
Trước đó, Philippines đã áp dụng lệnh cấm trên đối với Nam Phi và 13 quốc gia khác nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
Hiện, Philippines chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm biến thể mới này.
Thủ tướng Hàn Quốc Kim Buk-kum đánh giá số ca nhiễm COVID-19 mới ở nước này lần đầu tiên đã vượt qua 7.000 ca.
Cho thấy tốc độ lây lan chóng mặt của virus.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh tình trạng thiếu giường điều trị cho bệnh nhân covid mười chín nặng là rất cấp bách.
Theo đó, các cơ quan chức năng cần tích cực phối hợp với ngành y tế để bổ sung giường bệnh.
Tại khu vực thủ đô Seoul và vùng lân cận, tỉnh Gyeonggi và thành phố Incheon.
Nơi hiện chiếm 80% số ca nhiễm mới trên cả nước.
Tại châu Âu, giới chức y tế Hà Lan cảnh báo Omicron có thể trở thành biến thể lây nhiễm chủ đạo.
Tại nước này trong thời gian tới.
Căn cứ trên những báo cáo về tình trạng lây lan của biến thể này ở nhiều nước.
Trong đó có Nam Phi và Anh. Hà Lan đã xác nhận có thêm 18 ca nhiễm Omicron.
Vùng lãnh thổ Bắc Iceland thuộc Vương quốc Anh cùng ngày phát hiện 3 ca nhiễm Omicron đầu tiên.
Cả ba bệnh nhân đều có lịch sử đi lại phức tạp.
Vương quốc Anh đến thời điểm hiện tại xác nhận tổng cộng hơn 650 ca nhiễm Omicron.
Trước tình hình trên, các bộ trưởng y tế Liên minh châu Âu EU đã nhóm họp.
Nhằm gia tăng sự phối hợp giữa các nước thành viên trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 8 tháng 12, Anh đánh dấu một năm kể từ khi người đầu tiên tại nước này.
Và cũng là người đầu tiên trên thế giới được tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Của hãng dược Pfizer BioNTech trong chương trình tiêm chủng đại trà.
Đồng thời kêu gọi người dân tiêm mũi tăng cường ngay khi đủ điều kiện.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại